Nhằm đánh giá lại tác động của dịch COVID-19 và tìm hướng tháo gỡ cho ngành du lịch.
Sáng nay tại thành phố Cần Thơ đã diễn ra hội nghị sơ kết thỏa thuận hợp tác phát triển du lịch.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Sau gần 4 tháng ngành du lịch Việt Nam bị tê liệt do dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có 1.300 doanh nghiệp và các tỉnh đồng bằng sông Kiểu Long thì có hơn 250 doanh nghiệp lữ hành.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng, doanh thu cả vùng đồng bằng sông Cửu Long chỉ đạt hơn 10.000 tỷ đồng.
Giảm 53% so với cùng kỳ. Theo các chuyên gia và các doanh nghiệp, thị trường nội địa sẽ là thị trường.
Chủ đạo vào những tháng cuối năm, các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long cần cải tạo hạ tầng giao thông.
Và xây dựng sản phẩm du lịch hấp dẫn để tạo được sự bền vững trong phát triển ngành.
Hội nghị cũng đã công bố quyết định Hội đồng liên kết vùng gồm 13 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và thành phố Hồ Chí Minh.